Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Mưa lớn trong những ngày vừa qua đã làm thiệt hại 64 ngôi nhà.
Trong đó 9 hộ ở huyện Văn Chấn và thị xã Nghĩa Lộ phải di rời khẩn cấp người và tài sản.
Còn lại bị ảnh hưởng do sạt lở ta luy.
Mưa lớn còn làm sạt lở trên quốc lộ 32 tại km 263 550 với khối lượng đất đá hơn 1.200 m khối.
Đường tỉnh 174 đi huyện Trạm Tấu sạt lở tại 3 điểm.
Tại km 11, km 17 500 và km 21 và hiện tất cả những điểm sạt lở trên quốc lộ, tỉnh lộ đã được khắc phục và thông đường.
Ngay sau khi mưa lũ gây thiệt hại, các huyện, thị xã, thành phố tập trung huy động lực lượng tại chỗ.
Cùng với đó, lực lượng công an cũng tham gia giúp các hộ dân bị ảnh hưởng, hót dọn đất đá sạt lở và đảm bảo an toàn giao thông.